Cập nhật ca mắc tối ngày 28 tháng 12. Tỷ lệ bao phủ vaccine COVID-19 ở Việt Nam vượt xa trung bình thế giới. Omicron vào Việt Nam, triệu chứng nhiễm Omicron là gì? Vì sao không được chủ quan? Hà Nội, 70% F0 đang điều trị tại nhà. Bức xúc F0 đi hết từ quán ăn đến rạp chiếu phim rồi vô tư khoe lên TikTok.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã đến với bản tin COVID-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Tại các điểm nóng trong nước và quốc tế.
Và ngay sau đây, mời quý vị đến với thông tin cập nhật ca mắc mới tối nay.
Ngày 28 tháng 12 tại Việt Nam.
Tính từ 16 h ngày 27 tháng 12 đến 16 h ngày 28 tháng 12 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 14.440 ca nhiễm mới.
Trong đó có 19 ca nhập cảnh và 14.421 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 446 ca so với ngày trước đó, tại 64 tỉnh thành phố.
Có 9.305 ca trong cộng đồng.
Một số tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 1.920, Tây Ninh 923, Vĩnh Long 911, Khánh Hòa 790, Cần Thơ bảy trăm.
Tp hcm 671, Phú Yên 15, Lai Châu 12, Hà Tĩnh 8, Bắc Cạn 5, Điện Biên 4.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Gồm có Hải Phòng giảm 334, Cà Mau giảm 249 và Bến Tre giảm 209.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Gồm có Hải Dương tăng 260, Bình Thuận tăng 146, Thành phố Hồ Chí Minh tăng 111.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.580 ca một ngày.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay.
Việt Nam có 1.680.985 ca nhiễm, đứng thứ 31 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 17.042 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.675.321 ca.
trong đó có một hai trăm sáu mươi một bốn trăm sáu mươi năm ca
Bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có một tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là tỉnh Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này gồm có thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương 290 349, Đồng Nai 97 167, Tây Ninh 72 460 và Đồng Tháp 42.
Về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 4.668 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 1 264 282 ca.
Về số bệnh nhân đang điều trị là 7.103 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 27 tháng 12 đến 17 h 30 ngày 28 tháng 12 ghi nhận 214 ca tử vong.
Tại tp hcm có 35 ca, trong đó có 6 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác, An Giang 15, Tây Ninh 15, Vĩnh Long 15.
Đồng Tháp mười bốn, Tiền Giang mười bốn, Đồng Nai mười ba, Kiên Giang mười hai, Cần Thơ mười hai, Sóc Trăng mười hai.
Hà Nội 11, Bình Dương 8, Long An 7, Bến Tre 7, Bình Phước 4, Bình Thuận 4, Hậu Giang 4.
Cà Mau 4, Trà Vinh 4, Hải Phòng 1, Lạng Sơn 1, Khánh Hòa 1 và Bạc Liêu 1.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 227 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là.

tổng số ca tử vong do covid mười chín tại việt nam tính đến nay là ba mươi một chín so với tổng số ca nhiễm
Tổng số ca tử vong xếp thứ 27 trên 234 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 7 trên 49, xếp thứ tự ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN.
Tại Việt Nam, sau những nỗ lực bao phủ vaccine toàn dân, thì đến nay tỷ lệ người dân.
Tiêm ít nhất một liều vaccine đạt 78,58% và tỷ lệ tiêm đủ liều đạt gần 68% tổng dân số.
Tỷ lệ này đã vượt xa mức của trung bình thế giới về độ bao phủ vaccine COVID-19.
Đến nay, cả nước đã tiêm được hơn 144 triệu liều vaccine trong tổng số hơn 166 triệu liều vaccine đã phân bổ.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 79% và tỷ lệ bao phủ đủ vaccine liều cơ bản là 66% tổng dân số Việt Nam.
Tỷ lệ này đã vượt mức mục tiêu mà Tổ chức Y tế Thế giới đã đề ra hết năm 2021. 40%
Dân số mỗi quốc gia được tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Đối với nhóm người từ 18 tuổi trở lên, tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 98% và tỷ lệ tiêm đủ liều cơ bản là 86.
Từ tháng 11 năm 2021, các tỉnh thành phố đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine cho trẻ em từ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Với tiến độ tiêm chủng hiện nay, đến hết tháng 12 năm 2021, toàn quốc sẽ đảm bảo bao phủ mũi một cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
và cơ bản bao phủ mũi hai khoảng 90 đồng thời.
Cũng sẽ bao phủ cơ bản đủ liều cơ bản cho trẻ em từ 12 tuổi theo đúng chỉ đạo của chính phủ.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, như vậy tại buổi lễ phát động kỷ niệm Ngày Quốc tế phòng chống dịch bệnh.
Do Bộ Y tế phối hợp với Bộ Ngoại giao tổ chức ngày 27 tháng 12 với thông điệp tăng cường quản lý nhóm nguy cơ.
Sự kiện này là một trong số các hoạt động nhằm mang đến thông điệp về tầm quan trọng của việc tất cả mọi người đều được tiêm chủng.
Vai trò của chính quyền các cấp, các cơ quan, tổ chức trong và ngoài nước đối với hoạt động tiêm chủng phòng bệnh nói chung.
Và tiêm chủng phòng covid mười chín, trách nhiệm của người dân trong việc chủ động, tự giác thực hiện tiêm chủng đầy đủ.
Theo Thứ trưởng Sơn, để đáp ứng với tình hình dịch tại Việt Nam, ngay từ thời gian đầu, cùng với những nỗ lực vượt bậc trong kiểm soát dịch bệnh.
Ngay từ năm 2020, Chính phủ và Bộ Y tế đã tích cực triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đặc biệt, Việt Nam đã thực hiện tiếp cận các nguồn vaccine phòng covid mười chín từ sớm qua nhiều phương thức khác nhau như tham gia chương trình COVAX Facility.
Đàm phán song phương với các nhà sản xuất, ngoại giao vaccine với các tổ chức quốc tế và chính phủ nhiều nước.
Như dự đoán của nhiều chuyên gia rằng, với tốc độ lây nhiễm của biến thể mới thì sớm muộn gì Omicron cũng vào Việt Nam.
Và mới đây, nước ta đã ghi nhận ca mắc biến thể Omicron đầu tiên. Điều chúng ta quan tâm nhất ngay lúc này có lẽ là các triệu chứng nhiễm Omicron.
Biến thể này có thể gây ra những triệu chứng khác.
Với các biến thể khác của SARS-CoV-2, nhưng đây vẫn là COVID-19 và nó vẫn có thể gây ra bệnh nặng.
Bộ Y tế thông tin Việt Nam đã ghi nhận ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên, bệnh nhân là hành khách trên chuyến bay QH9028 từ Anh Quốc về Việt Nam ngày 19 tháng 12 năm 2021.
Sự xuất hiện của biến thể Omicron tại Việt Nam cũng như sự lây lan nhanh chóng của biến thể này toàn cầu làm dấy lên câu hỏi về triệu chứng nhiễm Omicron.
Mặc dù vẫn còn nhiều điều chưa biết về biến thể Omicron, nhưng các chuyên gia đang bắt đầu hiểu thêm về biến thể mới.
và cách nó ảnh hưởng đến những người đã tiêm vaccine, chưa tiêm hoặc đã từng nhiễm covid mười chín.
Ví dụ, một số nghiên cứu cho thấy những người tiếp xúc với Omicron dường như bị nhiễm bệnh nhanh hơn và có thể có các triệu chứng khác với những biến thể khác.
Bằng chứng ban đầu cho thấy, đối với hầu hết mọi người, ít nhất là đối với những người đã tiêm vaccine COVID-19, Omicron dường như gây bệnh nhẹ giống như cảm lạnh thông thường.
Trả lời phỏng vấn báo NBC News, tiến sĩ Catherine Pauling, một chuyên gia về bệnh truyền nhiễm và vaccine tại hệ thống y tế Atrium Health Wake Forest Baptist.
Ở Bắc California, Mỹ, chia sẻ về những triệu chứng nhiễm Omicron phổ biến nhất.
Tiến sĩ Pauling đồng thời cũng là thành viên của Ủy ban Cố vấn về thực hành tiêm chủng, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Theo tiến sĩ Poling, dưới đây là những triệu chứng nhiễm Omicron chính như ho, mệt mỏi, nghẹt mũi và chảy nước mũi.
Không giống như những biến thể trước đó, triệu chứng mất vị giác và khứu giác dường như không phổ biến với Omicron, tiến sĩ cho biết.
Nhưng tiến sĩ Bolling và các chuyên gia khác nhấn mạnh rằng.
Những triệu chứng đó dựa trên báo cáo ban đầu về các trường hợp nhiễm Omicron, không phải các nghiên cứu khoa học diện rộng.
Tiến sĩ Bruce Wiley, giáo sư về quản lý và chính sách y tế tại trường Y tế Công cộng, Đại học New York, Mỹ cho biết.
Các báo cáo này chỉ đại diện cho một phần nhỏ ca bệnh, chúng ta chỉ nên coi chúng như một hạt muối.
Hơn nữa, những báo cáo này có thể chỉ phản ánh triệu chứng ở một vài nhóm dân số, trẻ và khỏe mạnh, cũng như những người đã được tiêm chủng đầy đủ.
Tiến sĩ William Schaffner, một chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại Trung tâm Y tế Đại học Vanderbilt ở Nashville, Tennessee, Mỹ nhận định.
Rõ ràng là nếu bạn đã tiêm vaccine, đặc biệt là nếu bạn đã tiêm tăng cường, Omicron có xu hướng gây bệnh nhẹ hơn.
Ông Schaffner nói thêm, chúng ta chưa có nhiều dữ liệu về những gì Omicron sẽ gây ra cho những người chưa được tiêm chủng.
Thật vậy, ít nhất một người chưa tiêm chủng đã tử vong vì biến thể Omicron ở Mỹ.
Các quan chức ở Houston, Mỹ đã thông báo về ca tử vong này vào tuần trước.
Họ nói rằng người đàn ông chưa được tiêm phòng ở độ tuổi 50 và đã không thể chống chọi lại với virus. Cũng có bằng chứng.

North Shore ở Long Island, New York, Mỹ cho biết. Ông nói thông thường, bệnh nhân bị viêm phế quản cấp không hay bị khó thở.
Họ có xu hướng ho và tạo ra đờm. Bệnh nhân bị viêm phổi có xu hướng khó thở và cảm thấy mệt mỏi hơn.
So với bệnh nhân viêm phế quản nói chung.
Tuy nhiên, người dân hầu như không thể dựa vào các triệu chứng để tự chuẩn đoán bệnh.
Ngoài Omicron, biến thể Delta vẫn tiếp tục lưu hành, cùng với đó là các ca bệnh cúm ngày càng gia tăng ở Mỹ.
Vì những lý do này, các bác sĩ khuyến khích những người có bất kỳ triệu chứng nào giống cảm lạnh hoặc giống COVID-19 hãy đi xét nghiệm.
Hà Nội sau nhiều ngày liên tiếp ghi nhận số ca mắc mới dẫn đầu cả nước, thì hiện tại thành phố có 20.228 F0 đang điều trị.
Trong đó có 13.305 F đang điều trị cách ly tại nhà, con số này chiếm gần 70% tổng số F hiện tại của thành phố.
Cụ thể, theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, trong số 20.228 F đang điều trị, có.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2, 195 người điều trị tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Người điều trị tại các bệnh viện trực thuộc ngành y tế thủ đô, 2.369 người đang điều trị tại các cơ sở thu dung.
Điều trị của thành phố. 5.092 người điều trị tại các cơ sở thu dung quận huyện và 13.305 người điều trị và cách ly tại nhà.
Ngoài ra, hiện đã có 229 bệnh nhân được chuyển tầng điều trị.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 120 người.

Hiện nay, số ca mắc covid mười chín trên địa bàn thành phố đang tiếp tục tăng nhanh.
Trong hơn chục ngày qua, Hà Nội liên tiếp ghi nhận hơn 1.000 ca mắc mỗi ngày.
Có rất nhiều nguyên nhân lý giải cho sự việc số ca mắc mới vẫn không ngừng tăng.
Nhưng có lẽ một trong những yếu tố quan trọng vẫn là ý thức của người dân.
Mới đây, cư dân mạng dậy sóng với clip TikTok của một cô gái trẻ khoe mình bị Covid-19.
Nhưng vẫn đi chơi khắp nơi cùng bạn bè.
Trong clip, cô gái có tên TV kể mình bị mắc Covid-19 trong lúc xa nhà. Vì quá tủi thân.
Cô nàng đã đi chơi khắp nơi để hết buồn, mặc dù bản thân vẫn đang dương tính.
Cụ thể, cô nàng đã đến quán ăn công cộng mỗi ngày khi chơi Noel vào đêm ngày 24 tháng 12 với các bạn.
Đêm ngày 25 tháng 12 lại tiếp tục đi ăn uống cùng rất nhiều bạn bè.
Thậm chí vào ngày tiếp theo, cô còn đi đến rạp chiếu phim.
Điều đáng nói là tất cả những chuyến đi chơi của cô nàng này đều tập trung rất nhiều bạn bè.
Và đến những nơi đông người có nguy cơ lây nhiễm cao.
Clip trên nhanh chóng nhận được vô số lời chỉ trích từ cư dân mạng vì sự vô ý thức của cô gái.
Nhiều người đã bức xúc đến mức lưu video lại để gửi lên các cơ quan chức năng và các cơ quan báo đài.
Chỉ sau vài tiếng, cô nàng đã xóa video, thậm chí khóa cả TikTok.
Nhưng rất nhiều người đã nhanh tay lưu làm chứng cứ.
Trời ơi, bạn này có ý thức không vậy?
Chưa từng thấy F nào mà đi chơi tung tăng khắp nơi vậy luôn.
Không còn từ ngữ nào để diễn tả với hành động của bạn này.
Thực hư vụ việc vẫn đang được tìm hiểu.
Tuy nhiên, nếu những nội dung trong video là sự thật.
Thì đây là hành động vô cùng thiếu ý thức và đáng lên án.
Chúng ta đã thấy những hình ảnh đau thương vì Covid-19.
Những nạn nhân đã ra đi, những y bác sĩ vẫn ngày đêm chiến đấu và nỗ lực cứu người.
Hệ thống y tế quá tải với số ca mắc liên tục tăng.
Nhưng có lẽ tất cả những điều này đều không bằng một phút buồn chán của cô gái F0 trong clip.
Hy vọng cơ quan chức năng sẽ sớm tìm hiểu vụ việc và có những biện pháp răn đe kịp thời.
Để ngăn chặn những tình trạng như thế này tiếp tục diễn ra.
Tiếp tục bản tin là những tin tức về tình hình đại dịch trên thế giới.
Thưa quý vị, trong khi các quốc gia đang khuyến khích và lên kế hoạch tiêm phủ vaccine COVID-19.
Thì lại có một nước mà chính Tổng thống nước này đang hoài nghi với tính an toàn và hiệu quả của vaccine.
Tổng thống Brazil khẳng định ông sẽ không để con gái 11 tuổi của mình tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Tôi hy vọng có sự can thiệp tư pháp ở đây, tôi muốn làm rõ con gái tôi sẽ không tiêm chủng.
Ông Bolsonaro nói với báo giới.
Cũng theo nhà lãnh đạo Brazil, Bộ trưởng Y tế Marcelo.

Sẽ tiết lộ cách thức nước này triển khai chiến dịch tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi vào ngày 5 tháng 1 tới.
Chích ngừa vaccine COVID-19 cho trẻ đang là vấn đề nóng ở Brazil.
Người ủng hộ ông Bolsonaro kịch liệt phản đối chiến dịch này dù đại đa số dân chúng tán thành.
Hồi tháng 10, cơ quan giám sát y tế quốc gia Brazil Anvisa cho biết.
Nhiều nhân viên của họ bị dọa giết liên quan tới vấn đề này.
Khi Anvisa phê duyệt tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Ông Bolsonaro nói với công chúng ông muốn công khai tên của các quan chức ký quyết định phê chuẩn.
Hôm ngày 23 tháng 12, ông Quiroga gây thêm tranh cãi khi nói số trẻ chết vì COVID-19.
Không đủ chứng minh việc cấp phép khẩn cấp là cần thiết.
Bộ trưởng Y tế Brazil cũng khẳng định việc tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ cần phải do bác sĩ kê đơn.
Theo số liệu được cơ quan tư vấn COVID-19 của chính phủ Brazil công khai gần đây.
301 trẻ em trong độ tuổi từ 5 tới 11 ở nước này chết vì Covid-19.
Bản thân Tổng thống Bolsonaro từ chối tiêm chủng và nhiều lần bày tỏ hoài nghi về độ an toàn, hiệu quả của vaccine.
Còn tại Trung Quốc, đại dịch dường như đã thật sự quay trở lại với quốc gia này.
Khi Trung Quốc ghi nhận hơn 200 ca nhiễm mới, cao nhất sau 21 tháng.
Cùng với đó là việc giới chức siết phong tỏa và thêm hàng trăm nghìn người được lệnh ở nhà.
Trung Quốc báo cáo có thêm 209 ca COVID-19, mức tăng cao nhất kể từ tháng 3 năm ngoái.
Mức tăng này không đáng kể so với châu Âu và Mỹ, nhưng giới chức đã áp đặt những gì họ gọi là.
Nghiêm ngặt nhất, có thể ở thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây, nơi 13 triệu dân đã bị phong tỏa 6 ngày.
Các thành phố gần đây cũng ghi nhận ca nhiễm liên quan đợt bùng phát ở Tây An, Diên An, cách Tây An khoảng 300 km.
Hôm nay đóng cửa doanh nghiệp và yêu cầu hàng trăm ngàn người dân ở một quận ở nhà.
Lệnh phong tỏa ở Tây An là đợt phong tỏa lớn nhất ở Trung Quốc từ khi thành phố Vũ Hán với quy mô tương tự.
Bị phong tỏa đầu năm 2020.
Giới chức Tây An đã thiết lập hơn 4.400 điểm lấy mẫu và triển khai hơn 100.000 người.
Tham gia lấy mẫu trong vòng xét nghiệm mới nhất.
Cảnh quay trên truyền hình cho thấy người dân đeo khẩu trang, xếp hàng chờ xét nghiệm trên đường phố và trung tâm thể thao.
Người dân Tây An bị cấm lái xe và mỗi gia đình cử một người ra ngoài mua hàng hóa 3 ngày một lần.
Nhiều người dân đã lên mạng xã hội kêu gọi giúp đỡ mua lương thực và các nhu yếu phẩm khác.
Tôi sắp bị bỏ đói, một người viết trên Weibo. Không có thức ăn, khu nhà của tôi không cho tôi ra ngoài và tôi sắp hết mì gói, xin hãy giúp đỡ.
Tôi không muốn nghe thêm bất cứ tin tức nào rằng mọi thứ vẫn ổn, một người khác cho hay, nguồn cung dồi dào cũng sẽ vô dụng nếu không thực sự cung cấp cho mọi người.
Giới chức khẳng định nguồn cung vẫn ổn định, trong khi duy trì các biện pháp kiểm soát chặt chẽ ra và vào Tây An, sinh viên cũng đã bị cấm rời khỏi ký túc xá, trừ trường hợp cần thiết.
Trung Quốc, nơi ncov xuất hiện cách đây 2 năm, duy trì chiến lược không Covid, gồm hạn chế biên giới chặt chẽ, kéo dài thời gian cách ly và phong tỏa khu vực bùng dịch.
Trong bối cảnh Bắc Kinh chuẩn bị chào đón hàng ngàn người nước ngoài đến tham dự Thế vận hội mùa đông vào tháng 2 năm 2022, nước này ghi nhận tổng cộng 101.486 ca nhiễm và 4.636 ca tử vong.
Thưa quý vị, trước sự xuất hiện của biến thể siêu lây nhiễm Omicron tại Việt Nam, diễn biến dịch bệnh tại nước ta sẽ phức tạp hơn trong thời gian tới.
Mặc dù cuối năm là dịp ai cũng bận rộn với những lễ hội và những cuộc gặp mặt tất niên.
Nhưng trước tình hình như hiện nay, rất mong quý vị hạn chế tụ tập nơi đông.
Người nghiêm túc thực hiện 5K để dịch bệnh được kiểm soát hơn.
Và chúng ta sẽ được đón một cái Tết đầm ấm và an toàn bên người thân.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.